Mặc dù thời gian cách ly xã hội theo chỉ thị của chính phủ vẫn còn hiệu lực.
Thế nhưng, bất chấp lệnh cấm, tại nhiều tuyến phố trong nội thành tại thủ đô Hà Nội.
Đã xuất hiện tình trạng hàng quán, dịch vụ kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
Ngang nhiên mở cửa kinh doanh buôn bán.
Chính quyền địa phương đã tổ chức nhiều đợt kiểm tra, rà soát liên tục.
Tuy nhiên, không hiểu vì sao mà tình trạng này vẫn còn diễn ra.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số tuyến phố trên địa bàn thủ đô.
Đi dọc tuyến đường 32 qua địa phận các phường Cầu Diễn, Phú Diễn, Minh Khai của quận Bắc Tử Liêm.
Không khó để bắt gặp những cửa hàng ngang nhiên mở cửa buôn bán như thế này.
Như không hề có lệnh cách ly.
Các cửa hàng đã mở cửa đón khách giao dịch như bình thường.
Thậm chí nhiều cửa hàng kinh doanh các mặt hàng không nằm trong danh mục hàng hóa thiết yếu.
Vẫn mở cửa nửa kín nửa hở để che mắt lực lượng chức năng.
Mặc dù không phải là những cái cửa hàng kinh doanh những mặt hàng thiết yếu.
Theo chúng tôi nhận thấy thì các cửa hàng như sửa chữa ô tô hoặc là kinh doanh những cái mặt hàng khác đã được mở cửa.
Khi thấy phóng viên tác nghiệp thì ngay lập tức các chủ cửa hàng đã nhanh chóng đóng cửa.
Điều đáng nói là những cái cửa hàng như thế này nằm sát Ủy ban Nhân dân phường Cầu Diễn.
Mặc dù nằm sát trụ sở Ủy ban Nhân dân quận Bắc Tử Liêm và Ủy ban Nhân dân phường Cầu Diễn.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì những cửa hàng này vẫn mở cửa hoạt động.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường này cho biết.
Đã xuất hiện tâm lý chủ quan trong phòng chống dịch của người dân.
Sau 14 ngày cách ly thì tình trạng của người dân cũng đã có sự lơ là hơn.
Có một số hộ dân cũng đã mở cửa hàng kinh doanh những cái mặt hàng không thiết yếu.
Do vậy là cái nhận định vấn đề này là có.
Và cái giải pháp của chúng tôi thì chúng tôi ngay sau khi nhận được thì vấn đề này.
Chúng tôi cũng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với những hộ không chấp hành.
Người dân chủ quan, chính quyền cũng chưa triệt để.
Nên những trường hợp hàng quán cố tình mở cửa không phải là hiếm gặp.
Như cửa hàng kinh doanh xe máy này.
Mặc dù đã ký cam kết với chính quyền địa phương phải tạm ngừng đóng cửa đến hết ngày 15 tháng 4.
Thế nhưng nhiều ngày nay, cửa hàng này đã mở cửa bán hàng trở lại.
Nằm sát mặt đường quốc lộ nhưng đáng ngạc nhiên.
Chỉ khi nhận được phản ánh của phóng viên.
Chính quyền địa phương mới phát hiện ra và thực hiện xử phạt.
Trước tiên thì chỗ này chúng tôi đã giao công an phường thường xuyên hàng ngày kiểm tra.
Đối với cơ sở này.
Nằm khuất ở sau cái khu vực ga và chỗ nào có khuất kín.
Anh em kiểm tra thì cũng có những cái sơ suất.
Chỗ này chúng tôi xin rút kinh nghiệm và chỗ này chúng tôi cũng sẽ tiếp tục.
Để chấn chỉnh anh em công an phường, nhắc nhở công an phường để tiếp tục triển khai thực hiện.
Việc thực hiện cách ly toàn xã hội là giải pháp cực kỳ quan trọng.
Mang tính chất quyết định được thành phố Hà Nội thực hiện.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch covid mười chín ra cộng đồng.
Chính vì vậy, cùng với việc tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Chính quyền các cấp, cơ quan chức năng từ thành phố đến cơ sở.
Cần tăng cường lực lượng kiểm tra, xử lý nghiêm khắc.
Đối với các trường hợp vi phạm yêu cầu về cách ly xã hội.
Có như vậy, công tác phòng chống dịch COVID-19 mới có hiệu quả tích cực.